Thưa quý vị, vào chiều ngày 6 tháng 7 tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao, phóng viên đề nghị cho biết về thông tin công ty tổ chức đêm nhạc của nhóm Blackpink.
Đăng bản đồ lưỡi bò cũng như là việc phim Barbie bị cấm chiếu với lý do tương tự.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Phạm Thu Hằng cho biết các cơ quan chức năng của Việt Nam đang tiến hành xác minh.
Liên quan đến việc cấm chiếu phim Barbie tại Việt Nam, bà Phạm Thu Hằng nhấn mạnh quan điểm của Việt Nam về yêu sách đường chín đoạn là rõ ràng nhất quán.
Và đã được nói rõ rất nhiều lần, việc quảng bá, sử dụng các sản phẩm, ấn phẩm có đường chín đoạn tại Việt Nam là vi phạm các quy định của Việt Nam và không được chấp nhận.
Bà Hằng cho hay vụ việc này báo chí đã có thông tin cũng như thông tin về các biện pháp xử lý của các cơ quan chức năng Việt Nam theo đúng quy định của pháp luật Việt Nam.